Khép lại năm 2018 với con số tăng trưởng kinh tế đầy ấn tượng 7,08% và tiếp tục theo đà phát triển này cùng với sự đồng lòng của toàn đất nước, chúng ta sẽ còn tiếp tục gặt hái những thành công mới trong năm 2019. Vâng.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng không nên chủ quan, không nên say sưa với chiến thắng, bởi thắng lợi, bởi đất nước chúng ta vẫn còn đứng trước rất là nhiều những khó khăn và thách thức.
Khi mà tình hình thế giới và khu vực thì vẫn còn những diễn biến rất là khó lường và những hạn chế yếu kém thì còn tồn đọng không dễ khắc phục ngay.
Đó là tình trạng như là làm ăn thua lỗ, kém hiệu quả, đó là tham nhũng còn nặng nề, cải cách hành chính, tư pháp, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thì còn nhiều trở ngại.
Vâng, tuy nhiên là chúng ta cũng vẫn hãy tạm gác lại mọi trăn trở của năm cũ đã qua và chúng ta sẽ cùng hướng tới một năm mới 2019 với nhiều kỳ vọng mới còn đang ở phía trước.
Năm 2018 thì nhiều sự kiện, đặc biệt là chúng ta thông qua hiệp định đối tác xuyên Thái Bình Dương như vậy thì nó cũng mở ra nhiều cơ hội thuận lợi.
Cho chúng ta và các doanh nghiệp chúng ta bứt phá, tận dụng những cái thời cơ, những cái cơ hội khi mà chúng ta ký kết hiệp định này để tăng cường các cái giải pháp vào thúc đẩy kinh tế xã hội đất nước phát triển.
Làm sao mà chúng ta tăng cường là mở rộng các thị trường tiêu thụ sản phẩm, đặc biệt là mở rộng các cái dịch vụ là sẽ tiêu thụ cái nông sản này, thị trường rồi phát triển các ngành nghề tức là du lịch làm sao nó tốt hơn.
Và kỳ vọng cho năm 2019 thì.
Trên cơ sở những cái thuận lợi đó thì 2019 thì chúng ta sẽ có nhiều cái tiền đề của 2018 sẽ là cái bước điểm, là cái căn cơ để chúng ta sẽ có những cái bước tiến hơn trong 2019 bằng các cái giải pháp quyết liệt và tổ chức thực hiện trong thời gian tới.
Với những cái chương trình mục tiêu mà Quốc hội đã đề ra thì tôi nghĩ là bám sát những cái nội dung đó, cái nghị quyết đó thì chúng ta sẽ thực hiện thắng lợi thành công.
Tôi có niềm tin về năm 2019 rất nhiều.
Vì tất cả những cái.
Gì mà chúng ta đã đạt được của năm 2018 trở về trước ấy, có thể nói nó đặt những cái nền móng hết sức quan trọng.
Nhưng trong đó có những cái dấu ấn mà tôi nghĩ là rất đáng trân trọng.
Rất đáng là có thể gửi gắm niềm tin vào đấy được.
Đó là cái thứ nhất là cái công cuộc phòng chống tham nhũng.
Với cái sự quyết tâm cao độ của toàn Đảng, toàn dân thì chúng ta đã làm.
Và chúng ta đã thấy được rất rõ.
Nhưng mà điều nữa là.
Là cộng thêm một cái thuận nữa.
Tôi cho là rất thuận đấy.
Đó là hiện nay đồng chí Tổng Bí thư.
Đồng thời cũng là chủ tịch nước.
Cho nên cái hoạt động phòng chống tham nhũng nó tốt hơn rất nhiều.
Có rất là một cái niềm tin sâu sắc.
Đó là những cái cơ sở rất tốt để cho chính cá nhân tôi và nhiều đại biểu Quốc hội khác.
Có cái niềm tin là đất nước mình sẽ được chuyển mình tốt hơn trong những cái năm tới.
Nhưng chúng ta biết rằng Việt Nam chúng ta đã có những cái kinh nghiệm, chúng ta đã có những cái bài học và chúng ta thậm chí là đã có được những cái nền tảng được đúc rút rất rất có ý nghĩa từ trong quá trình hội nhập thời gian vừa qua.
Và cũng như tôi nói ở phần trên là liên quan cả đến những cái tái cơ cấu nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng, hoặc thậm chí là những cái vấn đề rất cụ thể mà có tính vĩ mô nhưng rất cụ thể hơn nữa là tháo gỡ những cái nút thắt trong các cái điều kiện để phát triển kinh tế mà Trung ương đã ra nhiều nghị quyết.
Thì tất cả những cái đó chúng ta đều đã có những cái bài học kinh nghiệm và có được những cái nền tảng rất quan trọng bước đầu.
Và đặc biệt là chúng ta đã tự khẳng định mình khu vực và quốc tế như là một cái thành viên có trách nhiệm và đồng thời là những cái mô hình tương đối là thành công ở trong cái hội nhập và trong cái mở cửa.
Và vì vậy thì với cái 16 cái hiệp định thương mại tự do mà chúng ta đã và đang ký kết và đang triển khai thực hiện, với cái năng lực của chúng ta đã tích tụ và đã tiếp tục phát triển trong thời gian vừa qua về trong cái sản xuất và xuất khẩu.
Với cái tốc độ tăng trưởng nhanh của chúng ta trong hàng loạt các ngành kinh tế, công nghiệp và dịch vụ, thương mại dịch vụ, rồi nông nghiệp và xây dựng vân vân.
Rồi cũng như là với những cái chiến lược và những cái nghị quyết trung ương mà đã được thể hiện qua chương trình hành động và các cái chiến lược ngành mà chúng ta cũng đã phê duyệt và đang triển khai thực hiện.
Thì tôi tin rằng trong cái thời gian tới chúng ta sẽ tiếp tục không tự giới hạn mình lại ở trong những cái nguồn lực như này.
Và chắc chắn chúng ta sẽ khơi phá được những cái động lực tăng trưởng mới.
Những cái nguồn lực bổ sung và cả nội lực của chúng ta và cả cái ngoại lực từ bên ngoài.
Thì 2019 cũng sẽ là chứng kiến những cái bước bứt phá của chúng ta.
Nếu như tất cả những cái chính sách và những cái chủ trương đó của chúng ta và những chính sách đó của chúng ta được biến thành kế hoạch cụ thể và hành động theo đúng hướng và đúng thời điểm.
Thì chắc chắn là nó sẽ tạo ra cái bước chuyển biến mà thậm chí có thể nói là còn tích cực hơn nữa.
Chúng ta đang có ba thách thức rất lớn.
Nếu như mà chúng ta mà chủ quan chỗ này.
Rất gay go. Ba thách thức, ba khó khăn, ba thử thách thời gian tới.
Cái thứ nhất, tính bền vững của sản xuất nông nghiệp chúng ta trước cái tác động biến đổi khí hậu và thiên tai.
Cái biến đổi khí hậu và tác động thiên tai thì tác động tất cả kinh tế.
Nhưng khu vực nông nghiệp là khu vực tổn thương đầu tiên.
Người nông dân tổn thương đầu tiên.
Khu vực nông nghiệp tổn thương đầu tiên cả sản xuất và cả thiết chế hạ tầng.
Do đó đây là một nguy cơ mà xu hướng những năm gần đây thì càng ngày càng cực đoan.
Cái tác động của biến đổi khí hậu và dị thường thời tiết.
Năm nay đến Nhật Bản người ta khái niệm của năm của người ta là năm thảm họa.
Đến mức ghê gớm như thế.
Thì đây chúng tôi cho rằng một cái thách thức lớn nhất.
Thách thức thứ hai là chuỗi liên kết giá trị nông sản trong tổ chức sản xuất hàng của chúng ta.
Ngành nào cũng có, quy mô nào cũng có nhưng không phải phổ quát.
Mà chủ yếu vẫn là sản xuất hộ nhỏ lẻ.
Chính sản xuất hộ nhỏ lẻ đang là một cái nguy cơ dẫn đến là không kiểm soát được.
Mọi chủ trương, nghị quyết của Đảng, của Quốc hội đã được Chính phủ thực hiện nghiêm túc và đạt được những kết quả rất cụ thể.
Mỗi thành quả đạt được là sự nỗ lực không ngừng nghỉ cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Đảng ta, đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp và toàn thể nhân dân. Điều này.